Việc vẽ và thể hiện hình tượng con giáp trong hội họa gần như đã trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu với cả các nghệ sĩ cũng như công chúng yêu nghệ thuật.
Và mỗi năm hình tượng con giáp cũng được thể hiện khác nhau, mang các sắc thái riêng tương ứng với luật ngũ hành của năm đó.
Mời quý vị cùng đến với hình tượng chú lợn trong tranh của các họa sĩ Việt.
Chú lợn mang sắc xanh bởi theo luật ngũ hành, lợn Kỷ Hợi năm nay mang mệnh mộc. Đó là chú lợn mạnh mẽ và đầy quyết liệt. Tại triển lãm Hợi năm 2019 có thể bắt gặp nhiều hình ảnh chú lợn với những tạo hình khác nhau.
Trong khi đó, họa sĩ Lê Trí Dũng, người có nhiều năm tạo hình và sáng tác tranh về các con giáp, lại cho ra mắt bộ tranh độc đáo về chú lợn theo phong cách rất riêng.
Tranh lợn của họa sĩ Lê Trí Dũng cũng được thể hiện ở đa dạng các chất liệu, ẩn chứa những giá trị tốt lành.